Thưa quý vị, ngày 21 tháng 4, Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13 đã ra thông cáo về kỳ họp thứ 14 của Ủy ban Kiểm tra như sau.
Trong hai ngày 19 và ngày 20 tháng 4 năm 2022 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 14.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau đây.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh, gọi tắt là Sài Gòn Co-op.
Và đồng chí Diệp Dũng, nguyên Thành ủy viên, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Sài Gòn Co op đã thiếu trách nhiệm, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra giám sát để hội đồng quản trị, ban kiểm soát và nhiều cán bộ đảng viên vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư.
Huy động vốn, tăng vốn điều lệ, tổ chức đại hội thường niên. Đồng chí Diệp Dũng đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao. Những vi phạm nêu trên đã gây ra hậu quả rất nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn về tiền và tài sản của tập thể.
Gây dư luận xấu, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và Sài Gòn Co-op. Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Và đồng chí Nguyễn Thành Nhân, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Sài Gòn Co-op.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Diệp Dũng, nguyên Thành ủy viên, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op.
Xem xét trách nhiệm của một số đồng chí có liên quan.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thay đổi hình thức kỷ luật khiển trách bằng hình thức cảnh cáo đối với các đồng chí Nguyễn Vũ Toàn, nguyên Đảng ủy viên, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị, nguyên Phó Tổng Giám đốc Sài Gòn Co-op.
Nguyễn Thanh Hùng, Ủy viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op, Phó Bí thư Chi bộ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Hợp tác xã Củ Chi.
Đồng chí Hồ Ngọc Hoàng Dũng, thành viên Ban Kiểm soát Sài Gòn Co-op, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Hợp tác xã phường 6 quận 4.
Kỷ luật khiển trách đồng chí Hàng Thanh Dân, Ủy viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op, Bí thư chi bộ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Hợp tác xã Thương mại quận 3.
Các đồng chí Quách Cường, Phó Bí thư Thường trực Đảng ủy, Ủy viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op, Hồ Mỹ Hòa, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Ủy viên Hội đồng Quản trị, Giám đốc Phòng Tài chính Sài Gòn Co-op.
Tuy có vi phạm khuyết điểm đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật, song các đồng chí đã thẳng thắn đấu tranh với những việc làm sai trái của đồng chí Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng quản trị, chủ động kịp thời báo cáo với các cơ quan chức năng trong quá trình kiểm tra, kiểm điểm, đã cầu thị, nghiêm túc nhận vi phạm khuyết điểm, tự nhận hình thức kỷ luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định không thi hành kỷ luật các đồng chí Quách Cường và Hồ Mỹ Hòa.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo xem xét xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên có liên quan đến các vi phạm nêu trên.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 12 về vi phạm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận và một số tổ chức cá nhân, căn cứ các quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Khai trừ ra khỏi Đảng các đồng chí Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Ngô Hiếu Toàn, Đảng ủy viên, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Cảnh cáo các đồng chí Lê Tuấn Phong, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và Nguyễn Trần Nam, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Xây dựng.
Khiển trách các đồng chí Đặng Công Huẩn, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ và Vũ Văn Họa, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Tổng Kiểm toán Nhà nước vì đã vi phạm trong chỉ đạo thanh tra, giải quyết tố cáo và kiểm toán tại tỉnh Bình Thuận.
sáu ủy ban kiểm tra trung ương đề nghị bộ chính trị ban bí thư xem xét thi hành kỷ luật ban thường vụ tỉnh ủy bình thuận các nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi

Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư thi hành kỷ luật các đồng chí Võ Tấn Thái, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, nguyên giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Lê Văn Rẽ, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Khánh Hòa do đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành một số quyết định có nội dung trái pháp luật.

mười một ủy ban kiểm tra trung ương đề nghị bộ chính trị ban bí thư xem xét thi hành kỷ luật ban thường vụ tỉnh ủy bình thuận phó tổng kiểm toán nhà nước vì đã vi phạm trong chỉ đạo thanh tra giải quyết tố cáo và kiểm toán tại tỉnh bình thuận
mười hai ủy ban kiểm tra trung ương đề nghị bộ chính trị ban bí thư xem xét thi hành kỷ luật ban thường vụ tỉnh bình thuận phó tổng kiểm toán nhà nước vì đã vi phạm trong chỉ đạo thanh tra giải quyết tố cáo và kiểm toán tại tỉnh bình thuận
Vụ được giao. Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương chỉ đạo kiểm tra một số tổ chức Đảng trực thuộc có liên quan đến những vi phạm khuyết điểm nêu trên. Yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty Xuất nhập khẩu Tổng hợp Vạn Xuân kiểm điểm xem xét trách nhiệm của các tập thể và cá nhân, kịp thời khắc phục sửa chữa những vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương. 7. Cũng tại kỳ họp này thì.
mười bốn ủy ban kiểm tra trung ương đề nghị bộ chính trị ban bí thư xem xét thi hành kỷ luật ban thường vụ tỉnh bình thuận phó tổng kiểm toán nhà nước vì đã vi phạm trong chỉ đạo thanh tra giải quyết tố cáo và kiểm toán tại tỉnh bình thuận